Một cơn mưa nặng hạt đã đổ xuống thành phố Hồ Chí Minh khiến cho nhiều khu vực bị ngập nặng, người dân phải đắp đê ngăn nước tràn vào nhà.
Tại quận Thủ Đức, mưa lớn khiến cho nhiều tuyến đường ngập sâu, lực lượng chức năng đã có mặt để hướng dẫn người dân đi tuyến đường khác.
Ngập lụt nghiêm trọng xảy ra sau mưa khoảng 1 giờ tại khu vực quận Gò Vấp.
Một số tuyến đường đã ngập sâu trong nước, khiến cho phương tiện của người dân bị chết máy hàng loạt.
Nhiều nhà dân đã phải dùng bao cát để đắp đê ngăn nước tràn từ ngoài đường vào nhà.
Dự báo trong 2 đến 3 ngày tới, không khí lạnh tăng cường trở lại, sau đó suy yếu dần, khiến cho khu vực Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh sẽ có mưa rải rác, tập trung về chiều và tối, có nơi mưa vừa mưa to kết hợp với dông.